Vào đêm qua và sáng nay, tại khu vực miền núi phía Bắc đã có mưa to kéo dài.
Trên địa bàn tỉnh Lai Châu xuất hiện lũ ống, lũ quét ở một số địa phương khiến một người chết, một người mất tích, 5 người bị thương.
Mưa lũ cũng gây thiệt hại hàng chục tỷ đồng.
Cụ thể vào khoảng 2 giờ sáng ngày 24 tháng 6 tại bản Khoang, xã Mường Mít, huyện Than Uyên.
Đã xảy ra lũ quét khiến bà Lò Thị Òng, 60 tuổi, mất tích.
Hiện chính quyền địa phương đang tổ chức tìm kiếm.
Còn tại xã Phúc Than, huyện Than Uyên, mưa lũ đã làm một người chết, 5 người bị thương.
Nhiều nhà cửa và tài sản của người dân bị lũ cuốn trôi và đất đá vùi lấp.
Nạn nhân tử vong là ông Hà Văn Trương, 45 tuổi, ở bản Nong Thăng của xã, bị lũ cuốn, đầu bị đập vào đá.
Lũ đã cuốn trôi gần như toàn bộ tài sản của gia đình ông Trương.
Đồng thời đất đá cũng vùi lấp tài sản của nhiều hộ gia đình khác trong bản.
Mưa lũ cũng đã làm thiệt hại nhiều tuyến đường, gây sạt lở và ách tắc giao thông tạm thời.
Mưa lũ làm trôi cầu tại huyện Than Uyên, hư hỏng hai công trình thủy lợi tại huyện Mường Tè.
Nhiều diện tích lúa và hoa màu đang mùa thu hoạch của người dân ở các địa phương bị thiệt hại.
Ước tính thiệt hại ban đầu lên đến hàng chục tỷ đồng.
Tại Lai Châu, mưa lớn cũng đã gây thiệt hại cho huyện Văn Bàn.
10 nhà đã bị nước lũ tràn vào, quốc lộ 279 đoạn từ xã Nậm Xé đi đèo Khao Co.
Ít nhất là đã có 3 điểm bị ách tắc nghiêm trọng.
Hiện cơ quan tìm kiếm cứu ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Vì vậy người dân cần hết sức đề phòng lũ quét và sạt lở đất.